Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội thảo khoa học về định hướng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh 5 năm, năm 2021-2025 với sự tham gia của các chuyên gia, nhà quản lý, nhà khoa học đến từ các viện, trường đại học.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà quản lý, nhà khoa học đã tập trung phân tích, đánh giá kết quả đạt được, những hạn chế tồn tại, rút ra bài học kinh nghiệm, xác định tiềm năng lợi thế cũng như nguồn lực đầu tư của tỉnh, đề xuất kiến nghị các giải pháp, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025 của tỉnh.
Nhất là trong phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị gắn với ứng dụng thành tựu cách mạng công nghiệp 4.0, đồng thời chỉ rõ Hậu Giang nên phát triển dựa trên những trụ cột quan trọng của nền kinh tế.
Nhằm tạo đà vững chắc, từng bước đưa Hậu Giang bứt phá đi lên. Hội thảo là cơ sở để Hậu Giang xây dựng văn kiện Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.